Là huyện vùng cao của tỉnh Lai Châu, Sìn Hồ nằm ở độ cao trên 1.600 mét so với mực nước biển.
Vào mùa đông thì nơi đây thường lạnh hơn so với những địa phương khác.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường nên những ngày gần đây thì nhiệt độ trên địa bàn huyện xuống rất thấp.
Có nơi xuống dưới 4 độ C.
Chính vì vậy mà huyện Sìn Hồ đã chỉ đạo các đơn vị trường học chủ động thực hiện các biện pháp phòng tránh rét cho học sinh.
Nhằm đảm bảo sức khỏe, duy trì tỷ lệ chuyên cần, góp phần nâng cao chất lượng dạy và học cho học sinh.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Lai Châu.
Để chủ động phòng tránh rét cho học sinh, trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Tả Ngảo, huyện Sìn Hồ.
Đã chủ động triển khai nhiều biện pháp như tăng cường thêm chăn ấm, đóng bạt giữ ấm phòng học.
Tăng cường khẩu phần ăn cho các em, bảo đảm học sinh lên lớp đầy đủ.
Nhà trường đã tiến hành họp hội đồng sư phạm giáo viên và tổ chức chỉ đạo tới toàn thể các cán bộ giáo viên.
Để hướng dẫn các em để chống lại rét.
Cụ thể như là tăng cường thêm chăn ấm cho các em ở các phòng và một số cái phòng học tạm.
Thì các thầy cô sẽ đóng bạt lại để giữ kín lại để không cho gió lùa vào các khe.
Và cái biện pháp tiếp theo đó nữa là tăng cường khẩu phần ăn trong những ngày giá rét.
Để các em có đủ cái lượng calo chống lại cái rét mướt.
Và bên cạnh đó nữa thì nhà trường đẩy mạnh cái hoạt động xã hội hóa giáo dục.
Kêu gọi các nhà hảo tâm để hỗ trợ các em chăn ấm rồi.
Cũng như là các vật dụng dùng hỗ trợ vào mùa đông.
Để các em có đủ điều kiện của cái cuộc sống bán trú đảm bảo để chống lại rét trong mùa đông.
Đặc thù một huyện vùng cao còn gặp nhiều khó khăn.
Ví dụ như là phòng học thì còn thiếu, chúng tôi còn hơn 200 phòng học tạm.
Và hai là các nhà ở cho học sinh bán trú.
Nên từ cái việc mà các cháu thiếu phòng học cũng như thiếu phòng ở học sinh bán trú.
Nên nó cũng ảnh hưởng một phần đến cái việc đảm bảo sức khỏe cho học sinh.
Chúng tôi cũng mong muốn là trong thời gian tới thì Đảng, Nhà nước tiếp tục quan tâm đến giáo dục vùng khó.
Để tăng cường cơ sở vật chất và nhất là cái nhà bán trú, nhà ăn.
Để cho các học sinh được phục vụ được tốt hơn.
Theo dự báo của Cơ quan Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Trong những ngày tới, thời tiết ở Lai Châu sẽ còn diễn biến phức tạp.
Nhiệt độ có thể thay đổi đột ngột, sẽ có những đợt rét đậm rét hại diễn ra.
Do đó các trường cần chủ động theo dõi diễn biến thời tiết.
Có phương án sẵn sàng phòng tránh rét.
Cho các em học sinh khi nhiệt độ giảm sâu nhằm bảo đảm sức khỏe.
Cũng như bảo đảm chương trình học cho học sinh.